Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục ra thông báo tìm các nhà đầu tư.
Người bị hại liên quan đến vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS và các đơn vị có liên quan.
Theo điều tra, từ ngày 1 tháng 9 năm 2016 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022, ông Trịnh Văn Quyết.
Cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, đã chỉ đạo em gái là bà Trịnh Thị Minh Huế.
Nhân viên kế toán tập đoàn liên hệ với các cá nhân có quan hệ họ hàng, người thân, thành lập 20 công ty.
Các bị can còn mượn sử dụng chứng minh nhân dân của 26 người thân để mở 450 tài khoản chứng khoán.
Đứng tên bà Huế và các công ty cá nhân tại 41 công ty chứng khoán.
Mục đích là để liên tục mua bán cùng loại chứng khoán, mua bán khớp chéo.
Không dẫn đến chuyển nhượng thực sự quyền sở hữu, mua bán với khối lượng lớn.
Chi phối thị trường vào thời điểm mở cửa, đóng cửa và đặt lệnh mua bán.
Sau đó hủy lệnh.
Nhằm tạo ra cung cầu giả tạo, thao túng thị trường chứng khoán.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra thông báo cho các nhà đầu tư, người bị hại.
Mua mã FLC từ ngày 23 tháng 9 năm 2020 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Mã ROS từ ngày 1 tháng 9 năm 2016 cho đến nay.
Mã ART từ ngày 2 tháng 1 năm 2021 đến ngày 11 tháng 6 năm 2021.
Mã HAI từ ngày 26 tháng 6 năm 2017 đến ngày 9 tháng 2 năm 2018.
Mã AMD từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 13 tháng 7 năm 2017.
Và mã GAB từ ngày 19 tháng 12 năm 2019 đến ngày 27 tháng 11 năm 2020.